các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Bộ Y tế cho biết, tp hcm vẫn ghi nhận có ca tử vong vì Covid-19 trong thời gian này.
Lý do tp hcm báo cáo số ca tử vong muộn nên Bộ Y tế chưa công bố.
Hôm nay ngày 22 tháng 11, Bộ Y tế sẽ công bố bổ sung.
Những ngày gần đây, số ca nhập viện tại tp hcm cao hơn số ca xuất viện.
Thậm chí số ca nặng tử vong có tăng.
Cụ thể, theo báo cáo Bộ Y tế trong ngày 16 tháng 11, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 35 ca.
và tăng lên gần gấp đôi vào ngày 17 tháng 11.
Đến ngày 18 tháng 11 giảm xuống còn bốn.
mươi hai ca thì đến ngày 19 tháng 11 lại tăng lên 55 ca.
Ngày gần nhất là 20 tháng 11 là 42 ca.
Như vậy có thể thấy tp hcm có ca tử vong nhưng do báo muộn nên Bộ Y tế chưa công bố.
Và tối ngày hôm nay, 22 tháng 11, Bộ Y tế sẽ bổ sung.
Hy vọng quý vị sẽ không tin vào những tin đồn hay bất cứ tin giả nào.
Gây ảnh hưởng xấu đến công tác chống dịch của toàn hệ thống y tế.
Tin tiếp theo liên quan đến tình hình dịch COVID-19 tại Đồng Nai.
sáng ngày hai mươi hai tháng mười một
Sở Y tế Đồng Nai cho biết, trong tuần qua, từ ngày 15 tháng 11 đến ngày 21 tháng 11.
Toàn tỉnh có 53 ca F0 tử vong, tăng 76,67% so với tuần trước đó.
Trong số này có 51 ca tỷ lệ 96% là người có bệnh nền, 16 ca tiêm đủ hai mũi vaccine.
Đặc biệt có 29 ca chưa tiêm vaccine, chiếm tỷ lệ.

Độ tuổi trung bình của bệnh nhân COVID-19 tử vong là 64 tuổi.
Với số ca nhiễm covid mười chín thì giảm so với tuần trước, tổng cộng có thêm 4.219 ca f.
Tuần trước là 5.479 ca.
Tính từ đợt dịch thứ tư đến nay, toàn tỉnh ghi nhận lũy kế là 82.818 ca f.
Hiện đã có tổng cộng 69.468 đã khỏi bệnh, 677 tử vong.
Số còn lại là 8.355 ca f cách ly tại nhà, 1.747 ca f cách ly tập trung.
Về công tác tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Đến nay, Đồng Nai phủ mũi 1 cho người trên 18 tuổi, mũi 2 đạt 89,06%.
Đồng Nai cũng đã tổ chức tiêm hai đợt vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Và đã tiêm được 149.771 trên 298.066 em, đạt tỷ lệ năm mươi.
Theo nhận định của Sở Y tế, tình hình dịch bệnh sắp tới vẫn còn phức tạp, khó kiểm soát số ca bệnh.
Đồng Nai đã mở cửa các hoạt động kinh tế xã hội bình thường mới.
Đánh giá mức độ dịch.
Đồng Nai đang ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Để phòng chống dịch trong thời gian tới, Đồng Nai triển khai các trạm y tế lưu động.
Nhằm xử lý kịp thời F trong cộng đồng, đồng thời đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine.
Hướng tới mục tiêu người dân toàn tỉnh từ 12 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Giảm tỷ lệ f tử vong.
Tiếp đó, trong 6 ngày liên tiếp gần đây, từ ngày 16 tháng 11 đến ngày 21 tháng 11.
Cần Thơ liên tục ghi nhận số ca mắc COVID-19 trên 500 trường hợp trên một ngày.
Riêng ngày 19 tháng 11, số ca mắc ghi nhận kỷ lục 939 trường hợp.
Theo báo cáo của Sở Y tế thành phố Cần Thơ, trong ngày 21 tháng 11.
Thành phố ghi nhận thêm 897 trường hợp mắc covid mười chín.
Trong đó quận Thốt Nốt ghi nhận số ca mắc cao nhất với 234 trường hợp.
Kế đến là quận Ninh Kiều với 178 trường hợp.
Tính từ ngày 8 tháng 7 đến nay, Cần Thơ ghi nhận 17.184 trường hợp mắc covid mười chín.
Trong đó có 148 trường hợp tử vong.
Và 9.330 trường hợp được điều trị khỏi.
Từ đầu tháng 11 đến nay, số ca mắc COVID-19 ghi nhận mỗi ngày ở Cần Thơ liên tục tăng.
Đáng chú ý, trong 6 ngày liên tiếp gần đây, từ ngày 16 tháng 11 đến ngày 21 tháng 11.
Địa phương liên tục ghi nhận số ca mắc trên 500 trường hợp một ngày.
Riêng ngày 19 tháng 11, số ca mắc ghi nhận kỷ lục là 939 trường hợp.
Số ca mắc covid mười chín liên tục tăng khiến cho công tác điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Tại các cơ sở điều trị đã quá tải.
Đến nay, số bệnh nhân điều trị tại các cơ sở y tế là 3 174 trường hợp.
Trong khi đó, khả năng điều trị tối đa tại các cơ sở y tế cả ba tầng là 3.100 giường.
Trước tình hình số người mắc Covid-19 tăng, Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ đã ban hành quyết định.
Và quy chế phối hợp hoạt động trong quản lý, cách ly y tế trường hợp F1 tại nhà.
Và quản lý, cách ly điều trị ca f tại nhà trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Sở Y tế thành phố Cần Thơ cũng đã ban hành quyết định thành lập tổ công tác triển khai chương trình.
Thí điểm sử dụng thuốc Monupiravir điều trị bệnh nhân COVID-19 có kiểm soát.
Trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Cần Thơ đang đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine cho người dân.
Tính đến chiều ngày 21 tháng 11, có 73,3% tổng số dân ở Cần Thơ được tiêm vaccine.
Trong đó tỷ lệ người tiêm đủ hai mũi là năm mươi bảy.
Ngày 22 tháng 11, Cần Thơ đã bắt đầu triển khai tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho trẻ từ 16 đến 17 tuổi.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo.
Từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Cảm ơn quý khán giả đã luôn theo dõi và ủng hộ kênh Sức khỏe và Đời sống.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.